Sân bay Long Thành. Tại kỳ họp thứ 45 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các thành viên của Ủy ban đã cơ bản tán thành với phương án của Chính phủ là chuyển 3 dự án PPP gồm đoạn Vĩnh Hảo, Phan Thiết, Mai Sơn quốc lộ 45, Phan Thiết Dầu Giây sang hình thức đầu tư công 100% vốn nhà nước.
Các ý kiến cho rằng cần thiết phải có quy định cam kết của các nhà thầu, chủ đầu tư với nhà quản lý để bảo đảm chất lượng cũng như tiến độ triển khai theo đúng dự kiến.
Không để lặp lại tình trạng chậm tiến độ, chất lượng không bảo đảm và tăng tổng mức đầu tư như nhiều dự án đầu tư công trong thời gian qua.

Cấp. Các công trình trọng điểm được thực hiện sẽ tạo điều kiện thúc đẩy giải ngân đầu tư công.
Vấn đề triển khai xây dựng thì khâu lựa chọn nhà thầu xây lắp có kinh nghiệm, có đủ năng lực thi công cùng với công tác quản lý chặt chẽ, bảo đảm minh bạch sẽ là yếu tố then chốt đưa dự án về đích đúng tiến độ.

Vì vậy, cần nhiều giải pháp quyết liệt hơn, đồng bộ hơn, khắc phục khó khăn về giải phóng mặt bằng và thủ tục đầu tư. Chúng tôi xây dựng yêu cầu các ban quản lý dự án xây dựng một cái quy trình.
Của các cái cơ quan tham mưu của bộ để kịp thời tháo gỡ khó khăn đối với từng dự án, từng khâu tại hiện trường cũng như các cái thủ tục xử lý trong nội bộ. Chúng tôi yêu cầu các ban quản lý dự án đều có bộ phận nằm tại các địa phương, nằm tại các công trường để phối hợp cùng với địa phương trong công tác giải phóng mặt bằng. Nó đòi hỏi phải có một cái sự chuẩn bị rất đồng bộ từ các cái khâu rất nhỏ của cái quy trình mà chuẩn bị đầu tư của các cái dự án đầu tư.
Và từ các cái việc xem xét, phối kết hợp giải quyết các cái vấn đề nảy sinh trong đầu tư.
Của các cái cơ quan quản lý cũng như chính quyền các cái cấp địa phương.
Cần phải điều chỉnh ngay một cách nhanh chóng và thích hợp.
Thì lúc đó chúng ta mới có thể có được cái việc mà giải ngân nó nhanh chóng hơn. Hoàn thành 100% kế hoạch giải ngân vốn đầu tư công trong năm nay sẽ là một mục tiêu khó. Vì vậy, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể khẳng định sẽ có đánh giá xứng đáng với đơn vị làm tốt và giải pháp nghiêm với cán bộ chây ì, trì trệ làm ảnh hưởng đến tiến độ giải ngân vốn đầu tư công. Bởi
Dõi chương trình Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.